Thưa quý vị, thiên tai khắc nghiệt đang ảnh hưởng đến nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Những ngày qua thì mưa lớn đã khiến một số khu vực ở Nghệ An bị ngập lụt, chia cắt cục bộ.
Hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, nhiều vật nuôi bị cuốn trôi.
Tính mạng con người cũng trước nguy cơ bị đe dọa bởi mưa lũ.
Và trong tình hình khó khăn, không chỉ phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Giúp người dân làm tốt công tác ứng phó với mưa lũ.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An còn tổ chức lực lượng.
Bất chấp điều kiện khắc nghiệt, cán bộ chiến sĩ luôn sát cánh cùng người dân.
Có mặt tại những nơi nguy hiểm và khó khăn nhất để đưa người dân và tài sản đến nơi an toàn.
Và đó cũng là câu chuyện mà chúng tôi muốn chia sẻ trong cư dân mạng ngày hôm nay.
Đây là hình ảnh công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đội mưa đến từng bản, từng nhà, tuyên truyền, vận động bà con di rời đến nơi ở an toàn.
Trước nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở tại nơi đây.
Sau khi được chia sẻ trên mạng xã hội đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Với những bình luận từ cư dân mạng bày tỏ.
Những lúc khó khăn, bóng dáng của những chiến sĩ công an nhân dân luôn xuất hiện.
Là điểm tựa vững chắc cho người dân vùng lũ.
Tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Ở đâu nhân dân cần, ở đó có cán bộ chiến sĩ công an giúp đỡ người dân.
Cứu hộ, cứu nạn thiên tai bão lũ.
Bảo vệ an toàn cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Đâu dân cần các anh đến, đâu dân khó có các anh.
Mong sức khỏe các anh dẻo dai để giúp đỡ đồng bào mình.
Những câu chuyện hay, xúc động.
Và hình ảnh đẹp về lực lượng công an.
Được cư dân mạng chia sẻ là góp thêm một nét đẹp.
Tô thắm hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân đang lặng thầm ngày đêm bám sát địa bàn cơ sở.
Tận tụy vì công việc, hết lòng vì nhân dân.
Còn với các chiến sĩ công an.
Dù có khó khăn cũng không rời nhiệm vụ.
Hành động đó là nhiệt huyết.
Mệnh lệnh của những người lính luôn hướng về nhân dân.
Cộng đồng mạng luôn dành những tình cảm đặc biệt, lời cảm ơn chân thành nhất.
Lúc khó khăn nhất.
Là những lúc các đồng chí đã lăn xả quên mình.
Các anh là tấm lòng cao đẹp.
Chúc các anh thật nhiều sức khỏe.
Chúc các anh mạnh khỏe.
Miền Trung khổ quá, gian nan quá, tội quá.
Mong sao dân ta vượt qua khó khăn này để có sức khỏe thật tốt.
Những hình ảnh này thật xứng đáng công an nhân dân.
Những lúc khó khăn hoạn nạn mới thấy chân tình.
Người tốt, việc tốt.
Không ngại nguy hiểm.
Các đồng chí giúp đỡ người dân.
Đó là tấm lòng cao quý biết bao.
Cư dân mạng cảm phục sự có mặt kịp thời.
Những hành động cứu người.
Hướng dẫn người dân thoát nạn của những chiến sĩ.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân chính là mệnh lệnh.
Nhiệm vụ của lực lượng công an không chỉ dừng lại ở đi đầu trên trận tuyến trực diện đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Phòng ngừa những nguy cơ mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Mà còn là bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân trong mọi hoàn cảnh.
Và dựa vào nhân dân để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Cộng đồng mạng vẫn đang tiếp tục lan tỏa câu chuyện như một lời cảm ơn.
Suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.